Tiến hành kiểm tra hành chính quán karaoke Royal ở xã Duy Phiên, huyện Tam Dương, tỉnh Vĩnh Phúc vào rạng sáng ngày 17 tháng 7.
Công an huyện Tam Dương đã phát hiện nhóm đối tượng đang có hành vi sử dụng trái phép chất ma túy.
Tại thời điểm kiểm tra, lực lượng công an phát hiện 14 đối tượng đang mở nhạc trong hai phòng hát và có biểu hiện sử dụng trái phép chất ma túy.
Kiểm tra nhanh phát hiện 12 trên 14 đối tượng dương tính với chất ma túy.
Các đối tượng trên đến từ các tỉnh như Vĩnh Phúc, Yên Bái, Tiền Giang, Phú Thọ, Nghệ An và Hà Giang.
Tổ công tác đã lập biên bản sự việc, đưa các đối tượng trên cùng quản lý quán hát về trụ sở công an để làm việc.
Đồng thời củng cố hồ sơ, xử lý đối với chủ cơ sở kinh doanh karaoke và các đối tượng có liên quan về hành vi vi phạm quy định.
Về việc tạm dừng một số hoạt động kinh doanh giải trí để phòng chống dịch bệnh COVID-19 trên địa bàn, theo quyết định của Ủy ban nhân dân tỉnh.